Thông qua hành quân dã ngoại, cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã thực hiện tốt phương châm ba cùng, cùng ăn, cùng ở, cùng làm với bà con nhân dân.
Để lại hình ảnh đẹp bộ đội Cụ Hồ trong lòng cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương.
Trên cánh đồng làng của hai xã Quỳnh Thanh và Quỳnh Thạch, huyện Quỳnh Lưu, không khí lao động hăng say và nhộn nhịp hơn bởi hôm nay có cán bộ.
Chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An phối hợp cùng đoàn viên thanh niên và nhân dân địa phương tiến hành ra quân làm thủy lợi.
Không quản ngại vất vả, các chiến sĩ trẻ lực lượng vũ trang dầm mình trong nước để nạo vét bùn đất, bèo tây, rác thải trả lại dòng chảy tự nhiên của tuyến kênh.
Quá trình về thực hiện công tác dân vận tại địa phương, chúng tôi rất phấn khởi khi được cùng làm, cùng ăn, cùng ở, cùng sinh hoạt với bà con nhân dân.
Qua đó góp phần thắt chặt tình cảm quân dân gắn bó.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã tổ chức lực lượng gần 100 cán bộ chiến sĩ thực hiện hành quân dã ngoại, làm công tác dân vận, thực hiện ba cùng.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm với bà con nhân dân xã Quỳnh Thanh và xã Quỳnh Thạch, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đây là nhiệm vụ quan trọng nên cấp ủy chỉ huy đơn vị đã quán triệt, triển khai nghiêm túc chặt chẽ đến cán bộ chiến sĩ.
Và bản thân chúng tôi cũng thấy rất vui, rất hạnh phúc khi được giúp đỡ bà con nhân dân.
Và khi chúng tôi đến đây thì được cấp ủy chính quyền địa phương cũng như bà con nhân dân và giáo dân rất là ủng hộ, tạo điều kiện giúp đỡ để thực hiện nhiệm vụ.
Thực hiện tốt, giải quyết tốt những cái việc khó ở địa phương.
Cái thứ ba, cái được thứ ba đó là tăng cường mối quan hệ đoàn kết máu thịt quân dân.
Với nỗ lực và quyết tâm cao, cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã phối hợp chặt chẽ với cấp ủy.
Chính quyền và nhân dân địa phương.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác dân vận trên địa bàn, đơn vị đã phát huy công sức bộ đội.
Nhân dân và máy móc tiến hành nạo vét được hơn 5 km kênh mương và sông, đào đắp được 19 mét khối bùn đất.
Góp phần giúp nhân dân hai xã Quỳnh Thanh, Quỳnh Thạch phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo.
Thắt chặt mối đoàn kết quân dân cả nước, để lại hình ảnh đẹp bộ đội Cụ Hồ trên quê hương Bác trong lòng nhân dân.